Để thực hiện tái cơ cấu giai đoạn 2016-2020 là 10,5 triệu tỷ đồng.
Hiện kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn 2016-2020 do chính phủ trình đang đưa ra hai kịch bản là tái cơ cấu quyết liệt hay đẩy mạnh tái cơ cấu.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, chúng ta nên lựa chọn kịch bản tái cơ cấu quyết liệt.
Tôi xin được kiến nghị chọn kịch bản tái cơ cấu quyết liệt thay vì là chọn kịch bản tái cơ cấu cơ bản hoặc là đẩy mạnh tái cơ cấu vì ba lý do như sau.
Thứ nhất là tái cơ cấu quyết liệt phù hợp với tiêu chí một chính phủ kiến tạo, hành động và phục vụ.
Và đẩy mạnh tái cơ cấu thì cái chỉ tiêu trong cái kịch bản này, chỉ tiêu lạm phát là 4,89% thì cao hơn cái chỉ tiêu của Quốc hội đặt ra là 4,5.
Và với cái lượng tiền đầu tư toàn xã hội là 10 triệu 567 ngàn tỷ đồng thì kịch bản 1 là thời gian cái sự tham gia của cái vốn nhà nước vào là từ 30 đến 35% là ít nhất so với hai kịch bản còn lại là từ 37 đến 38.
Với kịch bản tái cơ cấu, một số đại biểu cho rằng cần siết chặt hơn nữa kỷ luật ngân sách, quản lý chặt chẽ hơn nữa nợ công, nâng cao nhận thức.
Về tầm quan trọng của tái cơ cấu nền kinh tế từ trung ương đến địa phương.
Vấn đề nợ công cao, áp lực trả nợ lớn, doanh nghiệp nhà nước làm ăn thua lỗ kém hiệu quả, quản lý sử dụng tài sản công lãng phí là mối quan ngại của nhiều cử tri và đại biểu Quốc hội.
Tôi đề nghị năm 2017 phải siết chặt hơn nữa kỷ luật ngân sách, quản lý chặt chẽ hơn nữa nợ công.
Bốn dự án nhà máy sợi Đình Vũ, nhà máy nhiệt điện nhiên liệu.
Methanol của Dung Quất, nhà máy bột giấy Phương Nam, nhà máy Đạm Ninh Bình đã lỗ 7.300 tỷ.
Còn nhà máy gang thép Thái Nguyên giai đoạn 2 gói thầu Trung Quốc, vốn đầu tư ban đầu là 3.843 tỷ, nay nâng lên là 8.104 tỷ, tăng 4.261 tỷ đồng.
Tôi đề nghị Chính phủ tập trung chỉ đạo xử lý sớm, nếu không nợ chồng lên nợ, đồng thời phải xử lý nghiêm các cá nhân, tổ chức.
Để xảy ra tình trạng này và báo cáo cho Quốc hội biết.
Kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế gồm 5 nội dung trọng tâm, bao gồm việc phát triển mạnh khu vực kinh tế tư nhân trong nước và thu hút hợp lý đầu tư trực tiếp nước ngoài, tái cơ cấu khu vực kinh tế nhà nước, tái cơ cấu thị trường tài chính, hiện đại hóa công tác quy hoạch.
Theo các đại biểu, để thực hiện được 5 nội dung trọng tâm này, bên cạnh việc rà soát một cách cẩn thận các giải pháp.
Cần có huy động từ mọi nguồn lực, đặc biệt là nguồn lực từ khu vực tư nhân và người dân.

Trong khi hợp tác công tư giúp nhanh chóng thu hút vốn xã hội vào cung ứng dịch vụ công.
Có thể nhận thấy hình thức này sẽ tạo đột phá trong phát triển hạ tầng, nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo, y tế, văn hóa, du lịch, thể thao, vân vân.
Triệu tỷ đồng, khoản dự toán mà chính phủ đưa ra cho việc triển khai kế hoạch trong 5 năm tới đây cũng nhận được sự quan tâm của dư luận.
Đó là căn cứ đâu mà chính phủ đưa ra số tiền đó, số tiền đó huy động từ đâu?
Khai sử dụng như thế nào.
Đề nghị Chính phủ cho biết cơ sở nào để đưa ra con số 10,5 triệu tỷ đồng và tính khả thi của nó đến đâu?
Và cuối cùng thì mọi thành bại của cách mạng cũng đều do con người quyết định.
Để thực hiện thành công kế hoạch tái cơ cấu này, cử tri cả nước mong Đảng, Quốc hội và Chính phủ quyết liệt hơn nữa.
Không khoan nhượng hơn nữa trong cuộc chiến chống tham nhũng, chống lợi ích nhóm và lợi ích cục bộ.
Kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn 2016-2020 được xem là bản kế hoạch quan trọng.
Thực hiện sẽ quyết định diện mạo kinh tế Việt Nam trong nhiều năm sau đó.
Do vậy, để kế hoạch này thực sự đi vào cuộc sống, tránh những hạn chế của thời kỳ trước.
Chính phủ rất cần có những giải pháp mang tính trọng điểm, thực sự quyết liệt và hiệu quả.
Đề cao trách nhiệm người đứng đầu, tránh chung chung nửa vời.
Một trong những đổi mới của kỳ.
Họp thứ hai Quốc hội khóa 14 chính là những đổi mới trong phiên chất vấn.
Không chỉ đăng ký câu hỏi chất vấn mà các đại biểu có thể dơ bảng xin tranh luận lại.
Để làm sáng tỏ câu trả lời của các vị trưởng ngành.
Bốn nhóm nội dung được đưa ra phiên chất vấn tại kỳ họp này bao gồm công thương, tài nguyên môi trường.
Nội vụ, giáo dục, rất nhiều vấn đề tồn tại bức xúc trong các lĩnh vực này đã được các đại biểu nêu ra một cách thẳng thắn.
Không chỉ trả lời đúng, trúng nhiều câu hỏi.
Mà các vị bộ trưởng còn thẳng thắn thừa nhận những tồn tại trong ngành mình.
Bộ trưởng hãy trả lời thẳng, trả lời thật với cử tri cả nước những vấn đề sau.
Dù chỉ là bổ sung quy hoạch nhưng dự án đã đi ngược lại với chủ trương của Chính phủ là đánh đổi môi trường.
Vậy có hay không việc xuất hiện lợi ích nhóm trong việc bổ sung quy hoạch dự án?
Thứ hai, có hay không việc Bộ đã và đang chạy theo doanh nghiệp để làm dự án?
Đầu tư quy hoạch hay là quy hoạch theo đầu tư?
Không có câu chuyện là các dự án thép đưa ra đây để đánh đổi vấn đề về môi trường.
Và tôi khẳng định luôn tại Quốc hội, tại diễn đàn này cũng không phải là vấn đề lợi ích nhóm.
Tại sao lại là lợi ích nhóm ở đây nếu như chúng ta đang hướng tới phát triển một cách hài hòa và bền vững?
Của các ngành kinh tế để chúng ta đảm bảo được nguyên liệu cho những cái ngành công nghiệp quan trọng của chúng ta.
Với tổng kinh phí gần 9.400 tỷ đồng, giai đoạn 2008-2015 đã chi hết 5.000 tỷ đồng.
Nhưng đến nay, sau gần 8 năm thực hiện, nhiều mục tiêu chưa đạt được như mong muốn.
Với nhiều hạn chế và 4 nhóm giải pháp mà Bộ Giáo dục Đào tạo đã nêu trong báo cáo với Quốc hội.
Bộ trưởng có khẳng định với những giải pháp đó đến năm 2020, dự án này sẽ đạt được mục tiêu như mong muốn hay không?
Hay số phận của nó cũng giống như 5 dự án không đạt hiệu quả mà chính phủ trình với Quốc hội lần này?
Tôi trả lời luôn là không. Khi mà xây dựng đề án thì chúng tôi cũng rất cố gắng để đưa ra một cái lộ trình và cái quyết tâm cao.
Để thực hiện các mục tiêu như mong muốn.
Tuy nhiên là trong quá trình triển khai thì cũng gặp nhiều vấn đề.
Vấn đề về thời gian, vấn đề về kinh phí, vấn đề về chuẩn bị.
Nhưng với trách nhiệm của Bộ Giáo dục Đào tạo và cá nhân Bộ trưởng thì chúng tôi nhận trách nhiệm.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết quan điểm của mình về hình thức xử lý về mặt nhà nước có thể áp dụng đối với nguyên Bộ trưởng Vũ Huy Hoàng.
Bảo đảm kịp thời, nghiêm minh, đúng quy định của pháp luật.
Bộ Nội vụ sẽ phối hợp cùng với các cơ quan chuyên môn để tham mưu cho Ban Cán sự Đảng Chính phủ và Đảng đoàn Quốc hội.
Là chúng ta sẽ có biện pháp để xử lý về mặt hành chính.
Điều này chứng tỏ là thể hiện quyết tâm chính trị đối với những người đang công tác hoặc nghỉ hưu.
Nếu có sai phạm thì chúng ta cũng phải có hình thức xử lý.
Chứ không phải trường hợp là nếu sai phạm rồi thì nghỉ hưu là hạ cánh an toàn.
Và trong lần chất vấn này còn có cả những chất vấn chưa có câu trả lời ngay tại hội trường.
Nguyên nhân cốt lõi và trách nhiệm chính yếu của Bộ Nội vụ.
Trong cái việc là từ tặng thưởng huân chương anh hùng lao động cho đến đề bạt bổ nhiệm về làm Hậu Giang.
Cái việc đó là trách nhiệm của bộ như thế nào?
Có chuyện là tham nhũng là bỏ trốn.
Ra đi một cách êm ái, như là con voi đi vô lỗ kim, ai chấp nhận được bây giờ.
Chủ tịch Tôn Hoa Sen thì hứa trước Thủ tướng là nếu có sai phạm là giao toàn bộ tài sản cho Thủ tướng.
Tôi cho rằng.
Tôi cũng đánh giá cao cái lời hứa này.
Thì hôm nay muốn hỏi Bộ trưởng một câu.
Thì tôi cũng không muốn là có hệ lụy xảy ra với nhân dân, với đất nước, với Tổ quốc này.
Nhưng mà nếu được phép thì tôi hỏi Bộ trưởng này.
Nếu sau này có hệ lụy thì Bộ trưởng có dám hôm nay thực hiện cái cam kết và lạc quan trước Quốc hội?
Để xin hứa rằng sẽ từ chức trước Quốc hội hay không?
Trong phiên đăng đàn chất vấn của mình, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã thể hiện mạnh mẽ cam kết và quyết tâm của chính phủ.
Về các vấn đề mà các đại biểu quan tâm, củng cố niềm tin của cử tri.
Thủ tướng Chính phủ cùng với hệ thống chính trị.
Xử lý quyết liệt cái tình trạng không có kỷ cương phép nước.
Tiêu cực, tham nhũng, nhũng nhiễu gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Đó là đơn vị nào, cơ quan nào để lãng phí tài sản công.
Người đứng đầu ở đó phải chịu trách nhiệm trước nhân dân, trước cấp trên.
Chúng ta không sử dụng tiền thuế của dân để bù cho những cái việc mà lỗ lãi này.
Sự cố Formosa và quỹ lũ lụt. Formosa thì đồng chí Hồng Hà Bộ trưởng đã nói rồi.
Nếu lặp lại ô nhiễm môi trường phải đóng cửa Formosa, không tha thứ.
Kết thúc phiên chất vấn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Phiên chất vấn đã thành công tốt đẹp với những nội dung chất vấn đúng và trúng.
Với ý kiến của cử tri cả nước.
Tuy nhiên, Quốc hội đã có sự phê bình nghiêm khắc đối với ông Vũ Huy Hoàng.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Trên cơ sở ý kiến của cử tri và nhiều đại biểu Quốc hội.
Quốc hội phê phán nghiêm khắc trước Quốc hội và trước cử tri cả nước.
Đối với ông Vũ Huy Hoàng, Bộ trưởng Bộ Công Thương nhiệm kỳ.
Vì đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác tổ chức cán bộ.
Trong thời gian đảm nhiệm chức vụ trên, gây hậu quả nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu.

Nước của Bộ Công Thương gây nhiều bức xúc trong.
Xã hội.
Quốc hội yêu cầu Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ, các cơ quan của Quốc hội.
Và các cơ quan liên quan tăng cường công tác giám sát, quản lý cán bộ.
Làm tốt việc thanh tra, kiểm tra, giám sát để kịp thời phát hiện.
Nghiêm khắc xử lý các hành vi vi phạm của cán bộ, công chức, viên chức.
Nhất là lãnh đạo, cán bộ lãnh đạo quản lý và người đứng đầu.
quốc hội yêu cầu quốc hội đảm bảo tất cả các hành vi phạm của quốc hội
Các luật và nghị quyết thông qua bao gồm.
Nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Nghị quyết về kế hoạch tài chính 5 năm, trong đó có nội dung mục tiêu.
Định hướng huy động, sử dụng vốn vay và quản lý nợ công giai đoạn hai nghìn.
Nghị quyết về kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn.

Nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Nghị quyết sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị quyết số 55 2010 QH12.
Về miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn.
Nghị quyết về việc thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Nghị quyết về giám sát chuyên đề.
Nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn.
Nghị quyết về tiếp tục nâng cao hiệu lực, hiệu quả thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Gắn với cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Luật tín ngưỡng tôn giáo.
Luật đấu giá tài sản.
Luật sửa đổi bổ sung danh mục ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện của luật đầu tư.

nghị quyết về tiếp tục nâng cao hiệu lực hiệu quả thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới
6 ngày làm việc khẩn trương và nghiêm túc, Quốc hội khóa 14 đã kết thúc kỳ họp thứ hai.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Các vị đại biểu Quốc hội đã tích cực thảo luận với tinh thần trách nhiệm cao, thẳng thắn chỉ ra những hạn chế bất cập của đất nước.
Như điều hành kinh tế vĩ mô chưa thật ổn định, cơ cấu lại nền kinh tế còn chậm.
Tình trạng đầu tư thua lỗ, hoạt động kém hiệu quả của một số dự án.
Nợ công đang ở mức cao. Đây là những vấn đề bức xúc, lo lắng được nhân dân và cử tri cả nước quan tâm.
Được các đại biểu Quốc hội tập trung thảo luận và kiến nghị nhiều giải pháp thiết thực.
Đòi hỏi chính phủ, các ngành, các cấp phải nỗ lực hơn nữa để khắc phục cho được những tồn tại hạn chế.
Nhằm phát triển kinh tế bền vững, ổn định.
Duy trì tăng trưởng hợp lý, bảo đảm an sinh xã hội, cải thiện đời sống nhân dân.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn đầu tiên của nhiệm kỳ khóa 14.
Đối với một số thành viên chính phủ.
Qua chất vấn cho thấy những nhóm vấn đề được Quốc hội lựa chọn là xác đáng, phù hợp với thực tế, được cử tri, dư luận xã hội cả nước quan tâm.
Quốc hội đã ra nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn.
Yêu cầu Thủ tướng Chính phủ, các vị bộ trưởng thực hiện quyết liệt những cam kết về trách nhiệm đã hứa trước Quốc hội và cử tri cả nước.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị trong thời gian tới, các cơ quan, ban ngành cần thực hiện các biện pháp bảo đảm thi hành các luật, nghị quyết mới được thông qua.
Tiếp tục đánh giá, rút kinh nghiệm những việc đã làm được và chưa làm được, đổi mới công tác quản lý, chỉ đạo điều hành để tạo những chuyển biến mạnh mẽ.
chủ tịch quốc hội đề nghị trong thời gian tới các cơ quan ban ngành cần thực hiện các biện pháp bảo đảm thi hành các luật nghị quyết mới được thông qua